Ngân hàng Nhà nước cho biết trong tháng 4 năm 2017 sẽ ban hành quyết định hướng dẫn và chỉ đạo các ngân hàng thương mại.
Dành nguồn vốn để cho vay gói tín dụng 100.000 tỷ đồng cho nông nghiệp công nghệ cao.
Với lãi suất thấp hơn từ 0,5 đến 1,5% một năm so với lãi suất cho vay thông thường.
Hiện nay việc cho vay đối với lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao gặp một số khó khăn cần tháo gỡ.
Như vấn đề về tài sản bảo đảm.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Tư pháp hoàn thiện các văn bản hướng dẫn.
Việc cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu tài sản trên đất nông nghiệp.
Phục vụ cho việc sản xuất công nghệ cao như nhà kính, nhà lưới.
Để làm thủ tục đăng ký giao dịch bảo đảm thế chấp cho khoản vay tại ngân hàng.
Ngoài ra, việc đầu tư cho nông nghiệp công nghệ cao thường có giá trị lớn.
Thời gian thu hồi vốn dài, vì vậy phải có định hướng phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Đánh giá và dự báo về thị trường mục tiêu để việc đầu tư tín dụng hiệu quả.